Tại ấp Bưng Còng, xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương thì có một nam thanh niên vào uống nước.
Khi bà Thảo mang nước đến bàn thì đối tượng này bất ngờ giật sợi dây chuyền của bà Thảo đang đeo trên cổ.
Và rút dao thủ sẵn trong người đâm vào người nạn nhân rồi bỏ chạy.
Bị thương, nạn nhân vẫn cố đuổi theo tên cướp được khoảng 20 mét thì gục chết trên vỉa hè.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một con dao Thái Lan dính máu do hung thủ vứt lại.
Chỉ vì không mượn được tiền để đánh bạc mà ra tay sát hại bác của mình.
Đối tượng Huỳnh Ngọc Việt sinh năm 1978, trú tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ.
Vừa bị công an tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố và lệnh bắt khẩn cấp.
Theo điều tra ban đầu, sau khi nhậu và đánh bài thua hết tiền, Việt đến nhà ông Huỳnh Văn Nam là bác của Việt.
Để mượn 2 triệu đồng nhưng ông Nam không cho và hai bên lời qua tiếng lại nên Việt bực tức.
Và nảy sinh ý định giết ông Nam để lấy tài sản.
Tối cùng ngày, Việt đi vào buồng ngủ của ông Nam lục tìm tài sản thì bị ông Nam phát hiện.
Đối tượng đã dùng cây gỗ chuẩn bị sẵn từ trước đánh vào chán và người ông Nam cho đến khi ông nằm gục trên sàn.
Rồi lấy đi số tiền 1.450.000 đồng trong ví của ông Nam, sau đó về nhà mẹ ruột ngủ lại qua đêm.
Số tiền lấy được Việt dùng để đánh bạc, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Liên tục đến nhà nạn nhân quấy rối, gào thét, chửi bới, cản trở việc kinh doanh để ép nợ.
Sau khi nhận được đơn trình báo của người dân, Công an tỉnh Hải Dương đã ra lệnh bắt tạm giam.
Một băng nhóm gồm 4 đối tượng cùng chú tại tỉnh Hải Dương về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Nạn nhân bị quấy rối là gia đình anh Tô Văn Đức.
Anh Đức có em trai là Tô Văn Hiếu do đánh lô đề với Phương Kim Cường bị thua nợ 677 triệu đồng.
Do không trả được nợ nên em trai anh Đức đã bỏ trốn.
Anh Đức cũng không có khả năng trả hết nợ cho em trai nên bị Cường cùng đồng bọn gồm Nguyễn Văn Hiếu.
Vũ Nhật Ngọc và Bùi Danh Mười khủng bố tinh thần bằng cách mua mắm tôm và dầu luyên trộn lẫn.
Ném vào cửa hàng kinh doanh của nhà anh Đức, dùng sơn xịt lên cửa nhà khiến việc làm ăn bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhiều đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an phát hiện xử lý.
Thông tin chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Thành phố Cần Thơ vừa bắt giữ ba đối tượng Nguyễn Nhân Tạo, Nguyễn Quỳnh Hồng Phúc và Trần Phương Nam.
Cùng chú thành phố Cần Thơ đang có hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà trọ số 160/36/10.
Đường Tầm Vu, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ 8 bịch ma túy đá có trọng lượng hơn 60 gram.
1 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, 21 thanh niên nam nữ đang có hành vi sử dụng ma túy trái phép.
Trong quán karaoke Galaxy ở thị xã Buôn Hồ do Lê Mạnh Hùng làm chủ.
Cũng vừa bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Tại thời điểm kiểm tra, ở bốn phòng có 22 thanh niên nam nữ đang có biểu hiện phê ma túy.
Bật nhạc to và nhảy múa điên loạn.
Kiểm tra tại bốn phòng này, tổ công tác đã thu giữ nhiều tăng vật ma túy đá.
Ketamin dùng để hít, thuốc lắc và cỏ mỹ.
Qua kiểm tra, có 21 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua các chất ma túy trên rồi rủ nhau đi hát karaoke để tổ chức sử dụng.
Từng có tiền án 2 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy năm 2002.
Tiếp tục tái phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy với 14 bánh heroin.
Bị cáo Nguyễn Thị Lam sinh năm 1975, trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn tuyên án tù chung thân.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 6 tháng 9 năm 2016.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn.
Làm nhiệm vụ tại khu vực đường Nguyễn Du, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Lam đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ bên trong bao tải dứa để trên xe mô tô của Lam là 14 bánh heroin.
Hội đồng xét xử đã tuyên án tù trung thân đối với Nguyễn Thị Lam.
Một băng trộm xe máy chuyên nghiệp hoạt động trên địa bàn tỉnh Bình Dương vừa bị công an.
Hoạt động trên địa bàn tỉnh Bình Định vừa bị công an thành phố Quy Nhơn triệt xóa thành công.
Bắt giữ hai đối tượng, thu hồi nhiều tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
10 chiếc xe máy, hầu hết là xe Exciter, còn rất mới, thậm chí có chiếc còn chưa kịp gắn biển số.
Đây là tăng vật của các vụ trộm cắp mà công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa thu giữ được.
Mỗi chiếc xe như thế này trị giá hơn 40 triệu đồng.
Theo thống kê, trong khoảng thời gian từ đầu tháng 9 đến giữa tháng 10 năm 2019.
Trên địa bàn tỉnh Bình Định xảy ra hơn 20 vụ trộm xe máy.
Hầu hết các xe bị mất đều không khóa cổ, dựng trước nhà, trước nơi làm việc.
Hoặc trước các hàng quán khuất tầm quan sát.
Thậm chí, nhiều người bị hại rất bất ngờ và hoang mang khi chiếc xe của mình bị lấy mất đi chỉ trong vòng vài giây. Bữa đó em đỡ xe bên cạnh cửa quán nhưng mà hơi khuất tầm nhìn và cũng không có khóa cổ.
Thủ phạm gây ra những vụ trộm xe máy trên là Nguyễn Anh Hậu, sinh năm 1990, trú tại phường Hải Cảng.
Và Nguyễn Ngọc Tin sinh năm 1995, trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Trưa ngày 18 tháng 10, trong lúc tuần tra, mật phục các đoạn đường thường xảy ra trộm xe máy.
Trinh sát hình sự công an tp Quy Nhơn phát hiện Nguyễn Anh Hậu đang điều khiển xe Exciter có dấu hiệu khả nghi.
Nên bám theo khống chế đưa về cơ quan làm việc.
Bước đầu, Hậu khai ra đồng bọn là Nguyễn Ngọc Tín.
Dắt xe đi một đoạn rồi găm dây rồi chạy.
Những cái loại xe mà em trộm là những loại xe gì?
Tại sao em lại trộm những chiếc xe đó?
Để đi canh. Nghỉ.
Cũng nhờ sự hỗ trợ giúp đỡ của rất nhiều quần chúng nhân dân xung quanh.
Cung cấp kể cả hình ảnh camera của các hộ nhà dân ở những vị trí mà để xe.
Và cái tuyến mà đối tượng tẩu thoát giúp cho chúng tôi thu làm sâu chuỗi được.
Về hình ảnh đối tượng, về phương thức thủ đoạn, về cái hướng tẩu thoát.
Và chúng tôi đã phá án và thu hồi tài sản.
Hiện tại, các đối tượng khai nhận đã thực hiện trên 15 vụ trộm xe máy.
Chủ yếu là dòng xe Yamaha Exciter.
Trên địa bàn tỉnh.
Trong đó địa bàn thành phố Quy Nhơn chúng gây ra 10 vụ.
Bước đầu các điều tra viên đã thu hồi một số xe máy mà chúng đã tiêu thụ trên địa bàn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện.
Một xe ô tô vận chuyển số lượng lớn gỗ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể vào lúc 5 giờ sáng nay tại km số 29 quốc lộ 49 thuộc địa phận thị xã Hương Trà.
Tổ công tác đã phát hiện xe ô tô biển số 73C 03019 do Nguyễn Hải Nam.
Sinh năm 1991, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện trên xe có 2 mét khối gỗ xến.
Không có dấu búa của kiểm lâm.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng tử kèm theo.
Bước đầu lái xe khai nhận vận chuyển số gỗ trên từ thị trấn A Lưới ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao tăng vật và phương tiện cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thừa Thiên Huế để xử lý theo thẩm quyền.
Sau khi tổ chức vây bắt 4 xe chở gỗ và một bãi tập kết gỗ lậu lớn ở rừng gần làng thanh niên lập nghiệp, xã Yalop, huyện Ea Súp.
Đến nay, Công an tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tiếp tục chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ truy quét thêm nhiều điểm khai thác và tập kết gỗ lậu lớn trên địa bàn.
Đây là khu xưởng gỗ của ông Thái Anh Dũng ở thôn 2 xã Ia Lê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế và Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện có nhiều hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số gỗ trong xưởng.
Chỉ là hồ sơ ma để hợp thức số gỗ này.
Qua kiểm đếm, có trên 2.000 thanh, tấm gỗ đã được cưa xẻ.
Mở rộng điều tra, tổ công tác còn phát hiện cách xưởng của ông Dũng chừng 500 mét có một bãi tập kết gỗ lậu.
Với 36 lóng gỗ lớn thuộc nhóm 5 và 6.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, tôi đang có mặt tại xưởng gỗ của ông Thái Anh Dũng ở thôn 2, xã Ea Lê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Vào ngày 18 tháng 3 năm 2017, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra và phát hiện tại xưởng gỗ này có nhiều dấu hiệu vi phạm.
Và sau đó công an huyện Ea Súp đã khởi tố ông Dũng về tội vi phạm các quy định về quản lý và bảo vệ rừng.
Điều đáng nói là trong lần kiểm tra này, chủ xưởng gỗ vẫn đưa ra được những bộ hồ sơ thể hiện mình có nhập một số gỗ hộp vuông vắn.
Nhưng khi làm việc với những nhân chứng liên quan thì họ cho biết rằng mấy ngày qua xưởng có cưa xẻ một số gỗ lóng tròn dài và tất cả được đưa về từ những khu vực lân cận.
Qua kiểm đếm, ở trong xưởng của ông Dũng và bãi tập kết ngoài có tổng cộng 59 mét khối gỗ lậu.
Cùng ngày, tổ công tác còn phát hiện một bãi tập kết gỗ quy mô lớn ở thôn 2, xã Ia Lơi, huyện Ea Súp.
Bãi tập kết này được ngụy trang nằm lọt thỏm trong khu vực sản xuất gạch ngói.
Và tất cả số gỗ ở đây đều được cưa ngắn giống củi đang chờ để vận chuyển ra ngoài tiêu thụ.
Hiện Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đang chỉ đạo phòng cảnh sát kinh tế chuyển giao toàn bộ số gỗ tăng vật cho Công an huyện Ea Súp.
Để tiếp tục điều tra, xử lý những đối tượng có liên quan đến xưởng gỗ trên.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hảo, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Vinh, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo dài kéo dài từ khuỷu đến cổ tay mặt trong cánh tay trái.
Còn về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nhẫn.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tập thể Mỏ Than Tân Lập, phường Hà Phong, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Sơn Hải.
Sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại khu 7, phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.